Một vấn đề được đặt ra là hàng nghìn công nhân thuộc hai dự án này sẽ ra sao?
Bài viết chi tiết mời quý vị và các bạn tìm đọc trên báo Lao động số ra hôm nay.
Thông tin về Grab Taxi lỗ lớn, không phải nộp thuế thu nhập doanh nghiệp trong năm 2016 đã đặt ra câu hỏi.
Liệu câu chuyện chuyển giá trốn thuế mà nhiều doanh nghiệp đầu tư trực tiếp nước ngoài FDI đang thực hiện tại Việt Nam có lặp lại?
Đây cũng là câu hỏi được đặt ra trong bài viết Loay hoay quản lý thuế Uber, Grab trên trang nhất và trang 6 báo Thanh Niên số ra ngày hôm nay.
Tổng cục Thuế vừa có văn bản.
Yêu cầu Cục Thuế Tp Hcm thu thập dữ liệu để thực hiện thanh tra việc chấp hành nghĩa vụ thuế.
Từ khi thành lập đối với công ty trách nhiệm hữu hạn Uber BV Hà Lan và công ty trách nhiệm hữu hạn Grab Taxi.
Hiệp hội Taxi Hà Nội cho hay trong năm 2016, Grab Taxi, Grab Việt Nam đạt doanh thu là 192 tỷ đồng, báo lỗ 443 tỷ đồng.
Với kết quả kinh doanh lỗ, Grab Việt Nam không phải nộp thuế thu nhập doanh nghiệp.
Tiến sĩ Trần Đình Thiên, Viện trưởng Viện Kinh tế Việt Nam.
Bản chất Grab, Uber đang kinh doanh dịch vụ không biên giới, phương thức mới dựa trên nền tảng công nghệ thông tin.
Điều hành khác hẳn đã thổi bùng xung đột với phương thức kinh doanh truyền thống.
Đồng thời cũng gây ra xung đột lợi ích khi mà ngân sách được hưởng rất ít, thậm chí là không kiểm soát được thuế.
Nhà nước phải thu thuế với một phương thức mới mới theo kịp những dịch vụ xuyên biên giới này.
Thông tin chi tiết quý vị và các bạn có thể tìm đọc trên trang nhất, trang 6 báo Thanh Niên. Ngăn ngừa sai sót trong bệnh viện bắt đầu từ đâu là bài viết trên trang 7 báo Hà Nội Mới. Dù xảy ra đã hơn một tháng nhưng đến nay, vụ tai biến y
ngăn ngừa sai sót trong bệnh viện bắt đầu từ đâu là bài viết trên trang bảy báo hà nội mới
Càng không thể chấp nhận bởi sai một ly đi một dặm.
Do vậy, điều người bệnh cần là sự tận tâm trách nhiệm của mỗi nhân viên và người đứng đầu cơ sở y tế.
Đẩy nhanh kết nối giao thông với các địa phương trong vùng là bài viết trên trang 2 báo Sài Gòn Giải phóng số ra ngày hôm nay.
Theo đó, trong buổi làm việc giữa lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh và lãnh đạo Bộ Giao thông Vận tải ngày 10 tháng 7.
Hai bên đã thống nhất nhiều vấn đề quan trọng liên quan đến giao thông nội đô thành phố.
Và hệ thống giao thông kết nối thành phố Hồ Chí Minh với các địa phương trong vùng.
Đặc biệt là hàng loạt các biện pháp để giải cứu cho khu vực Tân Sơn Nhất.
Những thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình điểm báo của truyền hình nhân dân ngày hôm nay.